Miền Bắc đã có được ngày cuối tuần với thời tiết không quá nóng, thậm chí còn khá mát mẻ.
Tất cả đều do tác động của đới gió đông nam phát triển từ mặt đất lên tới độ cao 1.500 m.
Liên tục đẩy mây ẩm từ biển vào đất liền.
Và ngay lúc này, cùng với tác động của đới gió ẩm, các tỉnh phía đông trời khá là nhiều mây.
Và nhiệt độ hầu hết chỉ đều ở dưới 26 độ.
Tuy nhiên, trạng thái mát mẻ dễ chịu này sẽ không kéo dài lâu bởi trong ngày hôm nay.
Gió đông nam sẽ yếu đi, vùng thấp nóng phía Tây sẽ có xu hướng phát triển trở lại.
Trong sáng nay, cả miền Bắc trời sẽ dứt mưa và chuyển nắng trở lại.
Đến trưa vào chiều, mức nhiệt cao nhất ở khu vực Tây Bắc Bộ sẽ lại tăng lên ngưỡng là 36 cho đến.
Trong khi đó, ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ trưa chiều cũng tăng lên ngưỡng là 34 ba mươi năm độ.
Trời nóng và khá oi bức.
Riêng các tỉnh thành ven biển như Quảng Ninh, Thái Bình hay Nam Định ít chịu tác động của vùng thấp nóng.
Vì thế trời có nắng nhưng nhiệt độ không quá cao, chỉ giao động trong khoảng từ 32 cho đến 33 độ.
Ngày cuối tuần ở miền Trung cũng diễn ra trong tiết trời nắng mạnh.
Ngay lúc này, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận trời đã bắt đầu có nắng mạnh.
Vì thế nền nhiệt trong ngày hôm nay sẽ tăng nhanh.
Đến 10 giờ sáng, hầu khắp miền Trung nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng là 33 ba mươi bốn độ, cảm giác oi nóng bắt đầu xuất hiện.
Tuy nhiên, thời điểm nắng nóng xảy ra gai gắt nhất trong hôm nay ở Trung Bộ sẽ là từ 11 giờ trưa đến khoảng 15 giờ chiều.
Với nhiệt độ lên tới là 35 cho đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao là từ 38 cho đến 40 độ.
Nóng vẫn chưa thể dứt ở các tỉnh thành phía Nam.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ lúc này trời đã có nắng.
Báo hiệu hôm nay tiếp tục là một ngày nắng mạnh.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay, Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 35 cho đến 36 độ.
Trong khi đó, Nam Bộ phổ biến mức nhiệt là từ 36 cho đến 37 độ.
Trên biển, ở các khu vực từ ven bờ ra ngoài khơi.
Đều có chung trạng thái thời tiết tốt ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam đến Đông Nam với cường độ giảm còn cấp 3.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông cũng ở mức cấp 3.
Sóng biển trên các huyện đảo này tiếp tục thấp dưới 2 mét, biển lặng, không có mưa rông nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.